Nhằm tạo ra một sân chơi lý thú bổ ích, góp phần tuyên truyền và giới thiệu nền văn học Nga đến đông đảo công chúng thủ đô.
Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga kết hợp với nhà xuất bản Kim Đồng, Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam.
Công ty sách Alpha, nhà xuất bản Đông Tây đồng tổ chức Ngày hội Văn học Nga tại Thư viện Hà Nội trong 2 ngày là ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 9.
Văn học Nga với những tác giả kinh điển như Lev Tolstoy, Aitmatov, Gaidar.
Từ nhiều năm nay luôn được các thế hệ bạn đọc Việt Nam yêu mến.
Tuy nhiên, sự mở rộng của nhiều nền văn học khác nhau tại thị trường sách Việt Nam đã khiến cho văn học Nga không còn chiếm ưu thế như trước nữa.
Văn học Nga nó là một trong những cái nền văn học lớn của thế giới, nhưng lâu một thời gian là bị quên lãng.
Gần đây mà các nhà xuất bản cũng như là phối hợp với các nhà sách, nghĩa là kết hợp tái bản lại, tôi cho là một cái xu hướng tốt.
Điểm đáng mừng trong ngày hội văn học Nga lần này là sự góp mặt của rất đông học sinh, sinh viên đang học ngôn ngữ Nga.
Điều đó cho thấy sự quan tâm của lớp bạn đọc trẻ ngày nay đối với văn học Nga đang ấm trở lại.
Là một người quan tâm đến văn hóa đọc nói chung thì tôi cảm thấy rất vui mừng với sự kiện này.
Việc mà chúng ta có một cái góc văn học Nga, nhấn mạnh cái góc đó ở Thư viện Hà Nội, nó sẽ có một ý nghĩa rất lớn.
Ý nghĩa thứ nhất là chắc chắn rồi, nó sẽ là các về vấn đề ngoại giao, vấn đề chính trị xã hội.
Nhưng ý nghĩa thứ hai thì tôi nghĩ là chúng ta quan tâm hơn đến việc đưa lại những cái giá trị nhiều mặt của nền văn học và văn hóa Nga mà lâu nay mà chúng ta bắt đầu lãng quên.
Song song với các hoạt động tham quan, giới thiệu và thuyết trình về văn học Nga.
Ban tổ chức chương trình cũng cho ra mắt hai tủ sách, bao gồm góc sách dành cho thiếu nhi.
Và góc sách dành cho người lớn với hơn 50 tác phẩm văn học Nga kinh điển, đặc sắc được dịch sang tiếng Việt.
Qua chương trình này thì chúng tôi hy vọng rằng Góc Văn học Nga sẽ giúp cho các em học sinh nắm vững hơn chương trình kiến thức tiếng Nga phổ thông.
Tiếp thu những kiến thức mới và tạo điều kiện cho các bạn thường xuyên tới thư viện hơn.
Những hoạt động này thì cũng là nhằm phổ biến văn hóa và văn học Nga tại Việt Nam và luôn tạo được sự quan tâm của học sinh và giáo viên và cũng như các độc giả nói chung.
Ngày hội văn học Nga là bước tiến quan trọng nhằm thúc đẩy sự hiện diện trở lại của các tác phẩm văn học kinh điển Nga ở Việt Nam.
Tuy nhiên, để đạt được những thành công như kỳ vọng, vẫn cần có sự chung tay hợp tác mạnh mẽ từ phía các nhà xuất bản cùng các cơ quan chức năng có liên quan.